Trước thực trạng khô hạn và nhiễm mặn diễn biến phức tạp gây thiếu nước sinh hoạt trên diện rộng.
Tỉnh Phú Yên đang khẩn trương triển khai phương án khoan và đào mới 129 giếng nước.
Túi chứa nước dự trữ và 21 bồn chứa nước.
Phương án giải quyết thiếu nước sinh hoạt này sẽ được chia ra làm ba giai đoạn.
Ngoài ngân sách, nguồn kinh phí đầu tư chống hạn còn được tỉnh Phú Yên nhân rộng bằng hình thức xã hội hóa.
Trong đó có công trình cấp nước sạch xã Xuân Quang 2, huyện miền núi Đồng Xuân.
Đang được xây dựng, công suất 1.000 m ba một ngày đêm, tổng vốn đầu tư hơn 18 tỷ đồng.
Cấp nước cho khoảng 1 hộ dân.